Với thông điệp mỗi con người một tài năng khác biệt, liên hoan vẻ đẹp vầng trăng khuyết.
Sự kiện thường niên được tổ chức 2 năm một lần dành cho cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Đã tạo được hiệu ứng xã hội một cách ấn tượng, thu hút sự quan tâm của giới truyền thông.
Thông tin từ ban tổ chức chương trình cho biết, năm nay chương trình Vẻ đẹp vầng trăng khuyết năm 2000.
Hướng tới mục tiêu tôn vinh vẻ đẹp sự đa dạng của các nữ thanh niên khuyết tật Việt Nam.
Liên hoan Vẻ đẹp Vầng Trăng Khuyết được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2013 là sân chơi giúp cộng đồng.
Người khuyết tật, đặc biệt là các nữ thanh niên khuyết tật khẳng định bản thân và những tài năng.
Tiềm ẩn ở bên trong mỗi con người. Chương trình đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng tới các vấn đề.
Về quyền của người khuyết tật, thay đổi các định kiến, quan niệm không bình đẳng về năng lực của người.
Khuyết tật, khẳng định các giá trị và quyền của người khuyết tật. Năm nay, 9 thí sinh lọt vào đêm.
Chung kết lần 3 đã vượt qua 76 ứng viên từ các tỉnh, thành phố bởi các nỗ lực, sáng tạo, khả năng.
Phản biện các định kiến, bất bình đẳng về khuyết tật và phụ nữ, khẳng định các giá trị tốt đẹp và.
Những đóng góp tích cực cho xã hội. Đêm gala tôn vinh 9 cô gái xuất sắc nhất liên hoan vẻ đẹp.
Vầng Trăng Khuyết năm 2019 sẽ diễn ra vào lúc 20 giờ ngày 18 tháng 4 năm 2019 tại Học viện Thanh.
Thiếu niên thành phố Hà Nội.